Theo đơn trình báo của Công ty Cổ phần Điện lực Khánh Hòa, ngày 2 tháng 10 trên đường dây 110 kV do đơn vị này quản lý.
Đã bị mất trộm tổng cộng 262 thanh giằng trụ điện và 570 bu lông tại nhiều khu vực trên địa bàn thị xã Ninh Hòa.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Công an thị xã Ninh Hòa đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, khẩn trương tổ chức lực lượng.
Truy xét đối tượng và truy tìm tăng vật vụ án.
Đến chiều tối ngày 5 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ninh Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Quách Thế Hào, 28 tuổi, trú tại phường Ninh Thủy, Ninh Hòa.